Mở tài khoản trên mạng internet để quản lý cho vay tiền với lãi suất cao.
Đối tượng Trần Tiến Dũng sinh năm 1993, trú tại tỉnh Hải Dương.
Đã bị Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Hải Dương phát hiện xử lý.
Theo tài liệu điều tra, từ tháng 12 năm 2020, Dũng đứng ra cho vay cầm đồ để lấy tiền lãi tiêu xài.
Dũng tạo và sử dụng tài khoản trên website https://www.momen.vn.
Để quản lý việc cho vay trả góp, vay tín chấp, bát họ và thu nợ.
Từ tháng 12 năm 2020 đến khi bị phát hiện bắt giữ vào đầu tháng 7 năm 2022.
Tiệm cầm đồ do Dũng quản lý đã bỏ vốn ra gần 12 tỷ đồng để cho 668 lượt vay.
Với các hình thức vay trả góp, vay cầm đồ, vay tín chấp.
Với lãi suất từ 1.500 đồng đến 7.000 đồng một triệu đồng một ngày.
Thu lợi bất chính khoảng từ 4 đến 5 tỷ đồng.